Lệnh ngừng bắn đơn phương ở Ukraine do Tổng thống Nga Vladimir Putin đưa ra nhân dịp lễ Giáng sinh của chính thống giáo đã chính thức có hiệu lực trên toàn mặt trận kể từ trưa ngày 6 tháng 1 theo giờ Moscow, tức là 16 giờ hôm qua theo giờ Việt Nam.
Phó Tổng thư ký phụ trách các vấn đề nhân đạo kiêm điều phối viên cứu trợ khẩn cấp của Liên Hợp Quốc Martin Griffiths đã bày tỏ hoan nghênh lệnh ngừng bắn như một cơ hội để gửi viện trợ nhân đạo tới người dân ở các khu vực xung đột.
Trên trang mạng Twitter, ông Griffiths nhấn mạnh, lệnh ngừng bắn sẽ tạo cơ hội để gửi một đoàn xe cung cấp sự hỗ trợ rất cần thiết cho người dân, vốn không thể tiếp cận do giao tranh dữ dội.
Tuy nhiên, bất chấp lệnh ngừng bắn, tiếng súng và đạn pháo vẫn vang lên tại nhiều thành phố ở miền đông Ukraine. Nga và Ukraine cáo buộc lẫn nhau tiến hành các vụ tấn công này.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Điều phối Liên hợp, một nhóm giám sát của Nga, chưa đầy một phút sau khi lệnh ngừng bắn có hiệu lực.
Các lực lượng của Ukraine đã bắn
Quả đạn pháo 155 ly vào quận Petrovsky ở phía tây Donbass. Nửa giờ sau, Ukraine tiếp tục nã thêm 4 quả pháo vào khu vực này, không có thương vong nào được báo cáo.
Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky tố cáo lệnh ngừng bắn của Nga chỉ là vỏ bọc nhằm chặn đà tiến quân của Ukraine tại vùng Donbass và tạo cơ hội vận chuyển khí.